Lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang cho biết vừa kiểm tra một kho hàng trên khu vực biên giới thuộc huyện An Phú.
Phát hiện trong kho chứa gần 10 tấn đường cát nghi nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 11, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng công an huyện An Phú và đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Tiến hành kiểm tra kho hàng tại ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú do ông Phan Thanh Toàn.
chú xã Bình Long, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang làm chủ.
Tổ công tác phát hiện trong kho có chứa 191 bao đường cát loại 50 kg một bao, xuất xứ nước ngoài và không có nhãn phụ kèm theo.
Tổng trọng lượng hơn 9,5 tấn. Ông Toàn đã không xuất trình được hóa đơn hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và cũng không xuất trình được giấy phép đăng ký kinh doanh theo quy định tại thời điểm kiểm tra.